Thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc Công an thành phố Hải Phòng kết hợp với các lực lượng đánh sập sàn ngoại hối lừa đảo lớn nhất từ trước đến nay.
Hiện tại một số sàn giao dịch có liên quan đến sàn giao dịch ngoại hối hitoption.net đã đóng cửa.
Công an thành phố Hải Phòng đang điều tra mở rộng trong cả nước để làm rõ những bị hại và những đối tượng có liên quan đến sàn giao dịch ngoại hối lừa đảo hitoption.net.
Theo cơ quan công an, đến ngày 23 tháng 6, nhiều nhà đầu tư và người dân ở một số tỉnh thành phố đã đến cơ quan công an trình báo về việc bị lừa đảo khi tham gia sàn giao dịch ngoại hối hitoption.net và một số sàn giao dịch ngoại hối khác.
Công an thành phố Hải Phòng đánh giá đây là vụ án có quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Hải Phòng và nhiều tỉnh thành phố khác.
Liên quan đến tổ chức hoạt động của hàng chục sàn giao dịch ngoại hối tiền ảo, website trái phép trên không gian mạng.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam hai đối tượng.
Nguyễn Thế Dương, sinh năm 1996, trú tại phòng 1605, tòa nhà Star Tower, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội và là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên ANT Group.
Và Nguyễn Văn Quyền, sinh năm 1983, trú tại khu đô thị Vinhome Ocean Park, Đa Tốn, Gia Lâm, Hà Nội để điều tra xử lý về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
theo kết quả giám định của phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh an giang hai mươi gói chất rắn màu trắng có trọng lượng hơn bảy kg do tổ công tác liên ngành bắt giữ vào ngày mười năm tháng sáu là ma túy
Do tổ công tác liên ngành bắt giữ vào ngày 15 tháng 6 là ma túy.
Vào khoảng 20 h ngày 15 tháng 6, tổ công tác liên ngành gồm lực lượng biên phòng An Giang và công an huyện An Phú tổ chức tuần tra tại khu vực tổ 28 ấp An Hòa, xã Khánh An, huyện An Phú, phát hiện một đối tượng đang ôm một thùng nhựa màu trắng đi từ vỏ lãi lên bờ và có biểu hiện nghi vấn nhập cảnh trái phép nên yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Lợi dụng trời tối, đối tượng bỏ lại tang vật rồi bơi về phía biên giới Campuchia. Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong thùng nhựa đối tượng bỏ lại có chứa.
Gói hình chữ nhật chứa chất ma túy, trọng lượng hơn 7 kg. Hai nghi phạm liên quan đến vụ vận chuyển ma túy trên đã bị lực lượng chức năng tỉnh Kandan, Vương quốc Campuchia bắt giữ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Vương Long Tường sinh năm 1994, trú tại Đại Sơn, Quảng Hòa, Cao Bằng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Nguyễn Đức Toàn sinh năm 1985, trú tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh và công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu và vận tải Quang Minh có trụ sở tại Hoa Động, Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Giao bốn chiếc xe ô tô cho Vương Long Tường quản lý để phục vụ cho việc kinh doanh. Lợi dụng tín nhiệm, Tường đã bán ba chiếc xe khi chưa được sự đồng ý của chủ sở hữu để lấy hơn 1 tỷ 200 triệu đồng sử dụng vào mục đích cá nhân.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vương Long Tường 14 năm tù giam, tịch thu, phát mại các vật chứng liên quan và phải bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt cho người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Bốn đối tượng trú tại Tây Ninh vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Tây Ninh tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ tháng 4 đến nay đã thực hiện 6 vụ trộm cắp xe mô tô ở huyện Dương Minh Châu và huyện Tân Biên.
Thủ đoạn của các đối tượng là quan sát, chọn những nhà người dân thường xuyên đi vắng hoặc ngủ không khóa cửa cẩn thận, chờ đến đêm khuya đột nhập vào nhà lấy trộm xe, tài sản, mang đi thế chấp hoặc mang đến khu vực biên giới bán lấy tiền để mua ma túy và chia nhau tiêu xài.
Qua khám xét tại nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ một xe mô tô, một đoạn dùng bẻ khóa xe, một khung xe mô tô, một máy xe mô tô, một lóc xe mô tô cùng nhiều linh kiện phụ tùng mô tô khác.
Hiện các đối tượng cùng tăng vật đã được chuyển giao cho công an huyện Tân Biên thụ lý điều tra.
Gần đây, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai liên tục điều tra khởi tố nhiều vụ tàng trữ mua bán, chế tạo sử dụng trái phép vũ khí quân dụng vật liệu nổ.
Điều đáng nói là trong số các vụ án trên, phần lớn các đối tượng đã lợi dụng triệt để mạng xã hội để mua bán, chế tạo trái phép.
Phạm Phong Nhân, 27 tuổi, thường trú tại huyện.
Chợ Mới, tỉnh An Giang đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam về hành vi tàng trữ, chế tạo trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, thông qua mạng xã hội Facebook và Zalo, Nhân làm quen với Đào Duy Khánh, tỉnh Đồng Nai và đã nhận lời nâng cấp chế tạo cho Khánh một khẩu súng bắn đạn bi thành súng bắn đạn thể thao với giá 9,6 triệu đồng.
Cuối năm 2020, Công an tỉnh Đồng Nai vận động giao nộp vũ khí và liệu nổ, Khánh đã tự giác giao nộp khẩu súng trên. Sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của Phạm Phong Nhân.
thu giữ ba khẩu súng trong đó có một súng bắn đạn quân dụng một súng bắn đạn quân dụng cùng một số hung khí nguy hiểm linh kiện lắp ráp súng
Dân. Báo Lao động thông tin làn sóng COVID-19 lần thứ tư có diễn biến đặc biệt phức tạp đã ảnh hưởng đến mọi mặt đời sống kinh tế xã hội, trong đó có việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế của ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Song vượt qua những khó khăn, toàn ngành đã nỗ lực chủ động và linh hoạt các giải pháp nên công tác phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp vẫn có những chuyển biến tích cực và đã tăng so với cùng kỳ năm 2020.
Theo đó, tổng số người tham gia bảo hiểm xã hội trên toàn quốc là trên 16,17 triệu người, đạt 32,49% lực lượng lao động, đạt 91,3% kế hoạch ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam đặt ra.
Riêng bảo hiểm y tế có sự tăng trưởng hơn so với cùng kỳ và cuối năm 2020, với trên 87,77 triệu người tham gia, đạt tỷ lệ bao phủ 89,9 dân số, đạt 97,6% kế hoạch.
Tăng thêm 246.185 người.
Thưa quý vị, trong bối cảnh hiện nay, việc cấp phép khẩn cấp cho một loại vaccine phòng chống COVID-19 là điều cần thiết.
Tuy nhiên, tất cả dựa trên nguyên tắc đầy đủ các dữ liệu về mặt khoa học, phải chứng minh và đảm bảo ba yếu tố, đó là an toàn, sinh.
Sinh miễn dịch và quan trọng nhất là hiệu quả bảo vệ. Phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị.
Theo thông tin mới đây, công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen là một trong 4 đơn vị sản xuất vaccine phòng COVID-19 của Việt Nam đã có văn bản kiến nghị Thủ tướng về việc xin cấp phép khẩn cấp cho vaccine Nanocovax.
Nanocovax đã được Hội đồng Đạo đức trong Nghiên cứu Y sinh Quốc gia chấp thuận và đánh giá tốt.
Cùng với đó, vaccine đang được triển khai thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 với hàm lượng 25 mcg trên ml trên quy mô 13.000 người.
Phó Cục trưởng Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế Nguyễn Ngô Quang cho rằng Bộ Y tế đã tạo mọi điều kiện tối đa cho việc nghiên cứu sản xuất vaccine.
Theo ông Quang, quan điểm của Bộ Y tế hoàn toàn ủng hộ cho sự nghiên cứu phát triển vaccine trong nước. Đây là chỉ đạo rất đúng của chính phủ.
Tuy nhiên, trước khi một loại vaccine đưa tiêm rộng rãi cho người dân, về nguyên tắc Bộ Y tế phải có các dữ liệu về an toàn, hiệu quả và hiệu lực bảo vệ.
Còn trên báo Lao động thông tin, thông việc mới đây thì Bộ Giao thông Vận tải có kiến nghị chính phủ đề xuất giải pháp tháo gỡ khó khăn trong việc thực hiện quy định lắp camera do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Trong đó có việc chưa xử lý vi phạm hành chính đối với quy định lắp đặt camera lên phương tiện kinh doanh vận tải.
Theo quy định, lắp camera để tăng cường chức năng quản lý giám sát của nhà nước đối với hoạt động vận tải nói riêng, các hoạt động kinh tế xã hội khác nói chung.
Việc lắp camera sẽ góp phần nâng cao trách nhiệm của doanh nghiệp vận tải và người lái xe trong việc tuân thủ các quy định pháp luật về giao thông, giảm thiểu tai nạn giao thông cũng như hỗ trợ các hoạt động về đảm bảo an ninh trật tự.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải đã có đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép trong thời gian tới chưa xử lý vi phạm hành chính đối với quy định lắp đặt camera lên phương tiện kinh doanh vận tải theo quy định.
Theo ghi nhận, ngay sau khi đề án được phê duyệt, ngành công an đã và đang tích cực vào cuộc để triển khai thực hiện cùng một mục tiêu minh bạch hóa hoạt động giao thông vận tải và nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước.
Việc tiếp tục trì hoãn trách nhiệm lắp camera của doanh nghiệp vận tải liệu có đi ngược tinh thần của bản đề án quan trọng này?
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Trang. Quang Huy xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, các chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ được bầu tại kỳ họp lần thứ nhất Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10, nhiệm kỳ 2021-2026, được tổ chức từ ngày hôm nay, ngày 24 tháng 6.
Theo đó, trước khi diễn ra kỳ họp lần thứ nhất, Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triệu tập tổ chức phiên họp trù bị để xin ý kiến các đại biểu thống nhất một số nội dung nhằm đảm bảo phiên họp chính thức kỳ họp lần thứ nhất của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 diễn ra thành công tốt đẹp từ ngày 24 đến 25 tháng 6.
Đây là kỳ họp có ý nghĩa hết sức quan trọng, đặc biệt là thực hiện bầu các chức danh lãnh đạo Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2021.
Quận Tân Phú, chợ Bình Điền, quận 8. Cũng trong tối 23 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tiếp tục thông báo khẩn truy tìm những người từng đến chợ khu phố 2 phường An Lạc, quận Bình Tân vì đã phát hiện các ca bệnh COVID-19 tại chợ này.
Đề nghị những tiểu thương tại các chợ, tiểu thương đến lấy hàng tại khu vực chợ này để phân phối bán ở các chợ khác.
Người dân đi từ chợ này ngày 1 tháng 6 đến nay thực hiện khai báo y tế tại địa phương nơi cư trú để được hướng dẫn giám sát xét nghiệm Covid-19, cách ly y tế theo quy định.
Mặc dù chỉ thị số 10 của thành phố Hồ Chí Minh có hiệu lực từ ngày 19 tháng 6 và được các địa phương tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Trong đó có việc là ngưng hoạt động chợ tự phát. Tuy nhiên đến nay nhiều người dân vẫn bất chấp hoạt động.
Trước tình trạng trên, lực lượng chức năng đã phải xử lý kiên quyết các trường hợp vi phạm.
Ngay sau khi thành phố Hồ Chí Minh ban hành chỉ thị số 10.
Để tập trung dập dịch thì Ủy ban nhân dân các phường đã triển khai lực lượng tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân không được tụ tập, họp chợ tự phát, gây mất mỹ quan đô thị và vi phạm công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn còn thờ ơ, cố tình họp chợ, trao đổi buôn bán rau củ quả.
Những ngày qua, đa số người dân đã nắm được việc cấm tụ tập họp chợ tự phát.
Song vì thời buổi khó khăn nên phải đi buôn bán.
Khi được tuyên truyền nhắc nhở thì tất cả đều đồng tình ủng hộ chính quyền thành phố.
Trong việc thực hiện các giải pháp phòng chống dịch.
Về dưới này mua có ít là bán, tại vì trên chợ nó cũng có dịch mà bán có ít nên là đi về dưới này mua.
Ở trên đầu mối thấy nó cũng có dịch nhiều nên là bảo thôi mua có ít.
Thì chạy ra đây mua sớm chứ thì chạy đi luôn.
Ở trên đầu mối thì người ta cũng đi vào đầu mối người ta cũng đeo khẩu trang.
Buôn bán thì ở trên chợ thì cũng khó khăn, cũng có khó khăn, gặp nhiều khó khăn lắm.
Buôn bán thì không có được, ế ẩm lắm nên là cũng dân tình cũng vất vả lắm.
Do đặc thù điểm họp chợ vào rạng sáng nên lực lượng chức năng cũng gặp không ít khó khăn trong việc xử lý.
Tuy nhiên, trong những ngày tới, quận Gò Vấp sẽ tiếp tục triển khai lực lượng.
Để không cho tình.
Trạng tụ tập buôn bán lấn chiếm lòng lề đường, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Thì chúng tôi cũng xác định cái việc mà họp chợ như vậy nó có tiềm ẩn nguy cơ rất là cao.
Cho nên là mặc dù là đêm khuya nhưng mà lực lượng hai phường.
9, phường 14 và các phường cũng phải ra quân.
Chúng tôi xác định ngày nào cũng ra quân và chúng tôi kiên trì là kiên quyết là sẽ ra quân.
Để xử lý những trường hợp này, để đảm bảo cái việc phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.
Tập trung như vậy thì không đảm bảo chống dịch, rất là nguy hiểm, cái nguy cơ khả năng rất là cao.
Chúng tôi sẽ có những phương án để kết hợp với các phường rồi ra quân xử lý.
Giờ thì có thể là chúng tôi phải đi sớm hơn, xử lý là lực lượng là phải nhiều hơn nữa.
Cũng sẽ là kiến nghị quận tăng cường thêm lực lượng ở đây để xử lý, quyết tâm là xử lý dứt điểm cái việc mà họp chợ tại cái chỗ này.
Qua phương tiện thông tin đại chúng hy vọng rằng người dân nêu cao tinh thần cảnh giác, cùng chung tay với chính quyền trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Chính quyền sẵn sàng chia sẻ khó khăn với người dân, song sẽ cương quyết xử lý vi phạm trong phòng chống dịch, đặc biệt là các trường hợp đã được nhắc nhở nhiều lần.
Việc ngưng hoạt động các loại hình vận tải công cộng trong những ngày qua đã gây không ít khó khăn cho người dân, đặc biệt là việc đi lại khám chữa bệnh cấp cứu.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố cho phép 400 taxi được phép hoạt động nhằm phục vụ cho những trường hợp cấp bách.
Những ngày này, các phương tiện xe buýt, taxi và ô tô công nghệ không còn hoạt động, nên xe máy là phương tiện duy nhất để di chuyển tới bệnh viện để khám chữa bệnh.
Những trường hợp như ốm đau có bệnh trong người mà phải đi lại bằng xe máy trên quãng đường dài là hết sức bất tiện, đặc biệt là những trường hợp phải đi cấp cứu.
Cái việc mà ngưng hoạt động taxi trong cái thời điểm này.
Thì nó rất là bất tiện. Ví dụ như tôi có chị gái đi sinh chẳng hạn, thì gọi taxi mà taxi nói là taxi ngừng hoạt động rồi, không có hoạt động, bây giờ không có phương tiện để đi lại.
Mà nhà thì ở xa, bây giờ bắt buộc chị đi sinh thì bắt buộc phải đi bằng taxi. Bây giờ không có taxi, đi bằng xe máy rất là bất tiện.
Đối với một người dân thì tôi thấy nên triển khai sớm để tại vì cũng có nhiều người dân người ta nhiều khi bệnh tật rồi đó, người ta cần đi cấp cứu thì không thể đi xe máy rồi được.
Đi xe cá nhân thì cần triển khai sớm.
Cho một số xe taxi hoạt động trở lại để sẽ có cái phương tiện để đưa những người bệnh đó ta đi cấp cứu.
Thực hiện chỉ thị 10 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm từ 0 giờ ngày 20 tháng 6, các phương tiện vận tải hành khách công cộng trên địa bàn.
Trong đó có xe taxi và xe hợp đồng dưới 9 chỗ ngồi đã không còn hoạt động.
Để kịp thời hỗ trợ trong các trường hợp khẩn cấp liên quan đến sức khỏe người dân, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
cho phép bốn trăm linh chiếc xe taxi của hai hành khách
Hãng Mai Linh và Vinasun được hoạt động trong thời gian giãn cách xã hội phòng chống dịch Covid-19.
Chúng tôi phải có bước chuẩn bị rất là kỹ về lái xe.
Thì thứ nhất là chọn những cái lái xe khỏe mạnh, có ý thức tốt trong việc phòng chống dịch.
Thứ hai là chấp hành tốt cái 5K của chính phủ.
Về phía xe thì chúng tôi thống nhất chọn toàn bộ xe 7 chỗ.
Để cái khoảng cách giữa lái xe và cái người khách cái hàng á, nó xa.
Thứ hai, thống nhất tất cả đều phải trên xe đầy đủ các cái bình khử khuẩn, rửa tay.
Và mở cửa thông thoáng để bảo đảm hạn chế mức thấp nhất cái tình trạng lây lan.
Để tránh bị trà trộn khó kiểm soát, những xe taxi được phép hoạt động trở lại đều phải có dán tem nhận diện.
Đặc biệt các lái xe phải tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch khi chở khách, không được đón trả khách dọc đường.
Bên cạnh đó, nếu có 400 xe taxi được hoạt động lại.
Cũng là tạo điều kiện cho những lái xe đang gặp khó khăn.
Vừa giúp người dân có phương tiện đi lại những lúc cấp bách. Trong phần tiếp theo của chương trình, cảnh báo nguy cơ tai nạn giao thông do cây đổ mùa mưa bão. Mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh về những cảnh sát khu
Covid-19 trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay. Chương trình tiếp tục với một số tin tức về trật tự an toàn giao thông.
Một chiếc xe tải đang lưu thông, bất ngờ tài xế mất lái lao lên giải phân cách cứng, đâm gãy cột đèn rồi mới dừng lại.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 15 h 30 phút ngày 22 tháng 6 trên đường DT 741 đoạn qua ấp 3.
Xã Tân Lập, huyện Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã được camera an ninh ghi lại.
Thông tin ban đầu, người đàn ông tên là Vĩnh ở tỉnh Bình Phước lái xe tải biển kiểm soát 61 LD.
Đi trên đường DT 741 hướng từ thị xã Đồng Xoài đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn đường trên, bất ngờ mất lái lao lên giải phân cách cứng giữa đường rồi trượt dài hàng chục mét.
Sau đó đâm gãy cột đèn chiếu sáng giữa đường. Chiếc xe chỉ dừng lại khi đã bay qua làn đường ở chiều ngược lại.
Rất may thời điểm xảy ra tai nạn có ít phương tiện tham gia giao thông nên không có va chạm đáng tiếc nào xảy ra.
Hậu quả tài xế may mắn thoát nạn, chiếc xe tải hư hỏng phần đầu.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông, cơ quan chức năng đã có mặt để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời tiết năm nay có diễn biến phức tạp khó lường, đặc biệt là mùa mưa bão năm nay được dự báo là sẽ có những trận mưa lớn.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gãy đổ của hệ thống cây xanh, gây ảnh hưởng đến giao thông cũng như là ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người tham gia giao thông.
Bên cạnh các giải pháp của cơ quan chức năng nhằm phòng ngừa cây xanh gãy đổ thì người dân cũng cần hết sức thận trọng.
Chủ động phòng tránh những tình huống bất ngờ có thể xảy ra trong mùa mưa bão sắp tới.
Mới chỉ đầu mùa mưa bão, thế nhưng đã xuất hiện những trường hợp như thế này.
Rạng sáng ngày 13 tháng 6, một cây cổ thụ trong khuôn viên Tòa án Nhân dân tối cao đã bất ngờ bật gốc và đổ sụp làm sập tường và chắn ngang đường Hỏa Lò, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Rất may vụ việc không gây thiệt hại về người.
Thế nhưng thực tế thì những tai họa không được báo trước như thế này.
Đang khiến nhiều người dân khi tham gia giao thông cảm thấy ớn lạnh và lo lắng bởi những nguy hiểm do cây đổ khi Hà Nội chuẩn bị bước vào mùa mưa.
Đi đường như này thì tình trạng cây đổ như này rất là nguy hiểm.
Vì thế nên là tôi mong là các cơ quan chức năng sẽ tăng cường kiểm tra để giám sát những cái công trình như này để đỡ gây nguy hiểm cho người dân.
Thành phố và các cơ quan chức năng nên có những cái biện pháp mà cho người đi theo dõi và kiểm tra những cái cây mà.
Có cái số tuổi và số năm nó lớn ấy.
Thì lúc đấy sẽ có những biện pháp để kiểm tra và để giám sát xem là cái số tuổi đấy thì với cái mức độ ảnh hưởng nó như thế nào thì sẽ tránh được những cái hiện trạng như thế này.
Những năm gần đây, tình trạng cây xanh gãy cành bật gốc tại Hà Nội gây nguy hiểm đến tính mạng tài sản của người đi đường xảy ra khá phổ biến.
Mặc dù trước mùa mưa bão, việc cắt tỉa cây xanh vẫn được triển khai thường xuyên.
Thế nhưng thực tế thì vẫn không đảm bảo được an toàn cho người đi đường.
Thực ra thì cây xanh mà nó cũng là một cái chu kỳ sinh trưởng của nó thôi.
Cái chuyện mà gãy đổ nó là chuyện bình thường.
Thế cho nên là có cả một cái quy trình hoặc là một cái ngân sách rõ ràng về cắt tỉa cây trước cái mùa mưa bão.
Đơn giản là vì cây là cũng rất nhiều cây đã có nhiều năm, có nhiều cây thì theo dõi cái chu kỳ sinh trưởng của nó cũng không được liên tục.
Cho nên là nó khô, nó gãy.

Luôn luôn là tiềm ẩn những cái rủi ro. Do vậy là chúng ta thấy rằng là cái an toàn trong đô thị thì ngày càng nhiều thách thức.
Thì có thể nói rằng là hiện nay rất là nhiều người đi đường trong lúc mưa bão thì đang vội chạy về.
Và như vậy thì cái cây nó đổ xuống thì làm sao mà biết được.
Thì tôi nghĩ rằng là cây đổ rất nhanh.
Và như vậy thì rất là nhiều người bị tai nạn. Tôi nghĩ rằng là để mà giải quyết này thì các cơ quan nên có đi trước đón đầu đi để xem xét lại.

Câu chuyện trồng cây ở Hà Nội từ lâu đã trở thành đề tài thu hút sự quan tâm đặc biệt của người dân thủ đô.
Từ câu chuyện cổ tích về phố Âu giữa lòng Hà Nội, đến những tranh luận khoa học về việc chọn loại cây rễ chùm hay rễ cọc thì phù hợp.

các chuyên gia đánh giá hà nội đang quá mộng nhưng lại thiếu sự chuyên nghiệp trong công tác quản lý cây xanh của thủ đô